Hút thuốc lá ở khắp nơi.
Hút thuốc lá ngay bên cạnh trẻ nhỏ.
Khói thuốc lá tiềm ẩn những nguy cơ gì đối với sức khỏe của trẻ?
Mỗi năm, Việt Nam có khoảng 150.000 đến 300.000 trẻ em dưới 18 tháng tuổi.
Bị viêm phổi và viêm phế quản có nguyên nhân đến từ khói thuốc lá.
Theo nghiên cứu của Bệnh viện Nhi Trung ương, có 50% trẻ em bị phơi nhiễm với khói thuốc lá trong gia đình.
Trẻ em nhập viện có nồng độ nicotine trong nước tiểu.
Khói thuốc lá ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe của trẻ là điều ai cũng biết.
Nhưng nhiều phụ huynh vẫn chủ quan trong việc bảo vệ con trước khói thuốc lá, dẫn đến những câu chuyện thương tâm.
Bé Hafiz, 1 tháng tuổi, người Indonesia, đã tử vong do bị viêm phổi.
Nặng. Nguyên nhân là do hít phải khói thuốc lá mà vị khách nào đó đã hút trong bữa tiệc cha mẹ bé tổ chức.
Nhẽ ra cái chết của bé hoàn toàn có thể được ngăn ngừa nếu như bố mẹ bé ý thức được sự nguy hiểm và tác hại của thuốc lá với con mình.
Trường hợp một bà mẹ tại Hà Nội có cậu con trai 2 tuổi đã phải vào viện cấp cứu khi lên cơn hen khó thở.
vì bị phơi nhiễm khói thuốc thụ động.
Mặc dù bố bé đã tránh ra ngoài mỗi khi hút thuốc và khi vào nhà đều súc miệng đánh răng.
Nhưng sức khỏe của bé vẫn bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Ở nơi công cộng, không khó để bắt gặp những hình ảnh này.
Khói thuốc lá có mặt ở khắp nơi.
Ngay cả trước mặt.
Nhỏ. Bạn có hay gặp những người hút thuốc lá không?
Đầy ạ, ở đâu cũng gặp ạ.
Em cũng rất ghét cái mùi thuốc lá.
Rất khó chịu khi thấy cái mùi đặc như thế.
Cái mùi kiểu.
Cho mũi nó kiểu cảm rất khó chịu.
Gia đình bạn có ai hút thuốc không? Không.
Gia đình em thì chỉ có bác em thôi ạ.
Bác thì bây giờ đang bị bệnh phổi.
Khi mà em đến nhà bác thì em thấy toàn toàn mùi thuốc lá.
Con cái của bác lúc nào sức khỏe cũng không được trong tình trạng tốt.
Và hệ miễn dịch thì nó cũng kém đi.
Tại khoa nhi Bệnh viện Phổi Trung ương.
Có không ít trường hợp trẻ bị bệnh viêm phổi do hít phải khói thuốc lá thụ động.
Do trong gia đình có người hút thuốc khi mẹ còn đang mang thai.
Con chị Seo Mủ mới 7 tháng tuổi.
Ở huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Đã hai lần lặn lội xuống Hà Nội nhập viện cho con vì căn bệnh viêm phổi.
Bé bị nặng ở tỉnh thở máy được hơn tháng mới chuyển xuống đây ạ.
Ho nhiều đờm.
Nhiều đờm khò khè nên phải thở máy.
Được biết, một phần nguyên nhân dẫn đến tình trạng bệnh của con.
Là do chồng chị hút thuốc trong thời gian chị mang thai.
Trong thời gian chị mang bầu, anh ấy vẫn hút nhưng mà hút ở ngoài thôi.
Không phải bên cạnh mình.
Dù không trực tiếp hít phải khói thuốc lá.
Nhưng bé Dúng, con chị Seo Mủ vẫn bị phơi nhiễm khói thuốc lá thụ động.
trực tiếp em bé không phải nhìn thấy hít trực tiếp
Nhưng em vẫn phải hít thụ động.
Tức là cái hơi khí.
Gia đình sinh hoạt.
Thì cái luồng hơi ấy thở ra và các em bé.

Tuy không nhìn thấy là hít trực tiếp.
Nhưng mà vẫn chịu tác động.
Những cái hóa chất có trong khói thuốc lá.
Và em ấy vẫn là những cái em mà bệnh.
Phơi nhiễm với khói thuốc lá bằng hít thụ động.
Người ta lầm tưởng rằng là.
Tôi không hút ở nhà thì không sao.

Nhưng chính cái luồng khí mà hít vào.
Tồn dư trong cơ thể.
Khi về sẽ thở ra và các con thì sẽ hít vào.
Rồi luồng khí nó sẽ bám.
Quần áo rồi đầu tóc, vân vân.
Với trường hợp của em Kiệt 5 tuổi.

Đưa em đi khám thì phát hiện.
Cả bố và Kiệt đều bị lao phổi.
Và hiện đang phải điều trị tại Viện Phổi Trung ương.
Tay xuống dưới nào.
Cháu ho khạc đờm nhiều.
Và kèm theo nữa là bố cũng khạc đờm.
Bố phát hiện ra là.
Bố có bị lao phổi AB dương tính.
Kèm theo mà bố.
Người thường xuyên hút thuốc lá.
bố là người thường xuyên hút thuốc lá
Với môi trường mà bố.
Thường xuyên hút thuốc lá.
Gây tình trạng suy giảm miễn dịch.
Bố người bị.
cái nguồn lây chính để lây cho con
Nguồn lây chính để lây cho con.
Theo nhiều nghiên cứu, hút thuốc thụ động.
Sau khi sinh sẽ làm giảm chức năng phổi của trẻ.

Ở Việt Nam, tỷ lệ hút thuốc lá thụ động.
Tỷ lệ bị phơi nhiễm với khói thuốc lá.
Tại nhà là 64.
Và tại nơi làm việc là.

Đặc biệt, tỷ lệ phơi nhiễm với khói thuốc lá ở nhà của trẻ em là gần 50%.
Thứ nhất là chúng ta nên phải cai thuốc lá nếu có thể.
Bỏ được thuốc lá là điều tốt nhất để bảo vệ chính con em của chúng ta.
Chính những cái bà mẹ, những người yêu dấu của chúng ta.
Ví dụ như là vợ của chúng ta đang mang bầu.
Chẳng hạn nếu mà chúng ta hút thuốc lá không từ bỏ.
Thì bà bầu phơi nhiễm với khói thuốc lá bào thai.
Từ những khói thuốc lá nguy cơ để nó.
Rồi nguy cơ sảy thai, rồi nguy cơ dị tật.
Rồi rất nhiều yếu tố nguy cơ đối với bà mẹ.
Ảnh hưởng đến sức khỏe mẹ và bé.
Hệ thống miễn dịch của trẻ còn khá non yếu.
Chưa phát triển đủ để bảo vệ bé khỏi các bệnh nhiễm trùng.
Và tác động có hại của khói thuốc lá.
Chính vì vậy, cha mẹ cần nâng cao nhận thức.
Và có biện pháp phòng ngừa cần thiết.
Để luôn đảm bảo bé sẽ không bị phơi nhiễm với khói thuốc lá ở bất cứ đâu.
Nếu gia đình có trẻ sơ sinh và trẻ nhỏ.
Thì thuốc lá không được phép xuất hiện bất cứ đâu.
Kể cả trong nhà hay trong xe của gia đình.
Tuyệt đối không đưa trẻ đến những khu vực có người hút thuốc.
Hoặc có khói thuốc ở nơi công cộng.
Nếu có ai hút thuốc ở gần bé.
Cha mẹ hãy lịch sự đề nghị họ dừng hút thuốc.
Bởi khói thuốc có thể khiến trẻ nhỏ bị bệnh.
Trong trường hợp họ từ chối dừng hút.
Thì cha mẹ hãy di chuyển, đưa bé đến một nơi khác.
Hoặc mở cửa sổ càng rộng càng tốt.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé